Tin khác, ngày hôm nay, Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long đã quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Văn Đây, 25 tuổi và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng cùng trú xã Tân Thành, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Vào khoảng 20 giờ ngày 30 tháng 6, Đây điều khiển xe máy chở theo bạn gái trên đường tại xã Thành Đông, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Thì xảy ra va chạm giao thông và đánh nhau với một thanh niên tại địa phương.
Công an xã Thành Đông đã mời đây về làm việc.
Ngay sau đó, bạn gái của Đây đã gọi điện thoại cho 6 đối tượng đến trụ sở công an xã la hét kích động.
Khi công an xã can ngăn, đây cùng nhóm đối tượng này xô đẩy, đạp, dùng mũ bảo hiểm tấn công.
Làm một đồng chí công an xã bị thương và cùng rời khỏi trụ sở công an xã.
Trước đó vào ngày 12 và 19 tháng 3, đây bị Tòa nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp và Tòa nhân dân huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Tuyên phạt tổng cộng 18 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng đây không chấp nhận mức án và đang làm đơn kháng cáo thì tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội trên.
Hiện công an huyện Bình Tân đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết đã có kết quả giám định số vật chứng thu được tại phòng khách sạn.
Nơi có 24 nam nữ thanh niên đang thuê trọ, tổng cộng là 1,7 gam ketamin và 0,58 gam thuốc lắc MDMA.
Trước đó vào đêm ngày 22 tháng 8, trinh sát đội điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn.
Phối hợp với công an phường Nguyễn Văn Cừ tiến hành kiểm tra hành chính một khách sạn trên đường Thi Sách.
Qua kiểm tra tại 4 phòng đã phát hiện 24 thanh niên, trong đó có 7 nữ đang có dấu hiệu phê ma túy.
Tại các phòng, tổ công tác thu giữ 3 gói ma túy và 3 viên thuốc lắc chưa sử dụng.
Qua test nhanh có 21 đối tượng, trong đó có 6 nữ dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đồng loạt triệt phá 3 công ty hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, thu giữ hàng chục hung khí dùng để đòi nợ, thanh toán nhau.
Ba nhóm với 8 đối tượng bị tạm giữ gồm Lê Đình Công ở thành phố Hà Nội, Đồng Văn Dân ở tỉnh Thanh Hóa.
Tôn Văn Chiến ở tỉnh Bắc Giang, Trần Văn Hùng ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Văn Khánh ở thành phố Hà Nội.
Ngô Đức Hoàn ở tỉnh Bắc Giang và Nguyễn Thị Ngọc Hoanh ở tỉnh Quảng Ngãi.
Năm 2019, các đối tượng trên vào thành phố Quảng Ngãi hoạt động cho vay lãi nặng, đứng tên ba công ty.
Với danh nghĩa là cầm cà vẹt xe, chứng minh thư, nhưng thực chất các công ty lại hoạt động cho vay lãi cao.
Có gần 400 người dân ở Quảng Ngãi vay với tổng số tiền là trên 3,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã thu giữ nhiều tài liệu và hung khí như dùi cui điện, mã tấu, lê.
Dùng để đòi nợ thanh toán nhau của ba nhóm.
Hiện vụ việc chuyển cho công an thành phố Quảng Ngãi xử lý theo quy định pháp luật.
Thời gian qua, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn liên tục phát hiện bắt giữ hàng loạt lô hàng hóa Trung Quốc nhập lậu vào Việt Nam.
Và đáng chú ý, đây hầu hết là hàng hóa tiêu dùng được vận chuyển trên những chiếc xe transit rất khó phát hiện.
Số lượng hàng này nếu chót lọt thẩm lậu vào thị trường nội địa sẽ gây ra áp lực cạnh tranh không lành mạnh đối với hàng hóa sản xuất trong nước.
Mặt khác, hàng lậu thường là hàng hóa trôi nổi.
Hàng giả, kém chất lượng, hậu quả để lại rất khó lường.
Đây là một xe chở hàng hóa nhập lậu vừa bị đội quản lý thị trường số 7, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Hàng hóa đều không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây chỉ là một trong số hàng trăm vụ buôn lậu, gian lận thương mại vừa bị lực lượng chức năng bóc gỡ trong thời gian qua.
Đội đã kiểm tra và thu giữ các mặt hàng chủ yếu là hàng tạp hóa như là quần áo này, túi xách này.
Và các cái hàng tiêu dùng như đồ quần áo trẻ em và các cái linh kiện, phụ kiện điện thoại, vải may mặc.
Trong thời gian tới là đội sẽ là tăng cường, thứ nhất là tăng cường cái cơ sở nhân mối báo tin để cung cấp những cái thông tin về các cái đối tượng.
Và xây dựng những phương án là tăng cường kiểm tra đối với các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Có nguồn gốc sản xuất ngoài Việt Nam vào thị trường nội địa.
Tại đội quản lý thị trường số 2.
Xe ô tô chở số lượng lớn hàng hóa nhập lậu cũng đang được thu giữ tại đội.
Hầu hết các mặt hàng trên những xe này đều có nguồn gốc sản xuất ngoài Việt Nam.
Các đối tượng buôn lậu ngày càng có những phương thức thủ đoạn tinh vi.
Nhằm che giấu cho nên lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn trong việc kiểm tra, bắt giữ.
Tăng cường công tác chống buôn lậu và gian lận thương mại trên địa bàn.
Qua kiểm tra thì đã xử lý nhiều vụ việc và nhiều đối tượng.
Từ đó là tình hình buôn lậu trên địa bàn.

Đối tượng buôn lậu và gian lận thương mại thì lợi dụng đêm tối.
Dùng những phương tiện chạy với tốc độ cao.
Và cho người canh trông ở cổng cơ quan của lực lượng chống buôn lậu 24/24 để cản trở.
Nhiều khi còn cản trở cũng là một cái rất khó khăn cho các lực lượng chống buôn lậu.
So với cùng kỳ năm ngoái, việc buôn bán vận chuyển hàng hóa nhập lậu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã giảm.
Tuy nhiên, từ giờ đến cuối năm.
Được dự báo là thời điểm nóng về hàng hóa nhập lậu.
Vì vậy, đòi hỏi ngành quản lý thị trường cần áp dụng các biện pháp.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với hành vi này.
Cuối năm 2019, dự báo là cái nhu cầu tiêu thụ của nhân dân trên địa bàn sẽ tăng.
Thì Cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn chúng tôi đã ban hành ba cái văn bản.
Và xây dựng một cái kế hoạch để triển khai cái đợt cao điểm.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Để chỉ đạo các đội là tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Rồi cắt cử công chức trực 50% quân số vào các ngày nghỉ.
Để sẵn sàng công tác phối hợp chống buôn lậu, gian lận thương mại ngay từ biên giới.
Buôn lậu luôn diễn ra phức tạp tại các tuyến biên giới.
Để ngăn chặn và hạn chế tình hình này.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng phải có sự phối hợp đồng bộ.
Xử lý quyết liệt, đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Kiên quyết đấu tranh không để hàng hóa nhập lậu thẩm thấu vào nội địa.
Một vụ tai nạn đuối nước thương tâm đã xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại tỉnh Khánh Hòa.
Trong lúc đang mải mê bắt ốc bên bãi thủy triều ven vịnh Cam Ranh.
Bốn người trong một gia đình bị sa vào hố nước và đã tử vong sau khi bị sóng cuốn nhấn chìm.
Vụ tai nạn thương tâm xảy ra trong buổi trưa cùng ngày.
Thời điểm đó, bà Thái Thị Hà sinh năm 1969.
Chú ở thôn Hòa Diêm, xã Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh.
Cùng với hai người con gái là Đặng Thị Thủy sinh năm 1992, Đặng Thị Liên sinh năm 1995.
Cùng cháu ngoại là Đặng Thùy Trâm, sinh năm 2009.
Và người con rể là Ngô Văn Chiến, sinh năm 1991.
Cùng nhau đến bãi thủy triều bên vịnh biển Cam Ranh thuộc địa phận xã Cam Thịnh Đông để bắt ốc.
Trong lúc đang lội qua những mảng nước biển đang tràn vào bãi.
Bà Hà cùng với cháu Trâm rơi xuống vùng nước sâu, lâm vào tình trạng chơi với do không biết bơi.
Trong giây phút hoảng loạn, hai người con gái của bà Hà.
Là Thủy và Liên lao xuống cứu, nhưng bốn người đã bị một đợt sóng biển cuốn trôi và nhấn chìm xuống hố.
Người duy nhất còn lại là Ngô Văn Chiến vội chạy vào làng kêu la một số người chạy ra bãi thủy triều cứu nạn nhưng bất thành.
Hơn 2 giờ sau đó, thi thể của bốn nạn nhân đã được tìm thấy.
Trong số đó, Đặng Thị Thủy cùng với Đặng Thùy Trâm là vợ và con của anh Ngô Văn Chiến.
Chiều cùng ngày, UBND thành phố Cam Ranh, UBND xã Cam Thịnh Đông đã viếng thăm, chia buồn và trao số tiền hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng thư ký ASEAN.
Lim Chok Hoi và đại diện Ban thư ký ASEAN trong chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả làm việc, trao đổi giữa Tổng thư ký, đoàn Ban thư ký ASEAN.
Với các bộ, ngành và đại diện cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Ban thư ký ASEAN.
Tích cực phối hợp, hỗ trợ các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Cả về nội dung và công tác tổ chức trong nhiệm kỳ Việt Nam là Chủ tịch ASEAN năm 2020.
trong vai trò ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết Việt Nam sẽ tích cực cùng các nước ASEAN.
Đóng góp thúc đẩy quan hệ gắn kết và hợp tác hiệu quả giữa Liên Hợp Quốc với các tổ chức khu vực như ASEAN.
Trong khi đó, Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ hài lòng với kết quả của chuyến thăm Việt Nam lần này.
Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi đánh giá cao công tác chuẩn bị của Việt Nam.
Cho nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 từ sớm với lộ trình và các bước đi cụ thể.
Đồng thời cho biết sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp, trao đổi và chia sẻ thông tin giữa các đầu mối liên quan.
Của Ban thư ký ASEAN với các cơ quan chuyên ngành của Việt Nam để chuẩn bị tốt nhất.
Cho nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN của Việt Nam năm 2020.
Trước đó, trong sáng ngày hôm nay 27 tháng 8, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Cũng đã tiếp Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi và đại diện Ban thư ký ASEAN.
Chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Tô Anh Dũng.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao đã đồng chủ trì hội thảo chuyên đề Vấn đề an ninh chính trị.
Liên quan đến sự phát triển của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến khẳng định thời gian qua, nhất là sau khi Bộ Chính trị ban hành kết luận số 102 KLTVK.
Về hội quần chúng, các hội quần chúng và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Ngày càng phát triển nhanh về số lượng, đa dạng về hình thức tổ chức, tính chất hoạt động phong phú.
Hoạt động của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn người Việt Nam ở nước ngoài.
Đã góp phần tích cực vào việc xây dựng, củng cố, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đóng góp không nhỏ vào sự phát triển chung của đất nước.
Tuy nhiên, thực tiễn cũng đã chỉ ra nhiều vấn đề trong công tác quản lý nhà nước đối với các hội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá những vấn đề an ninh chính trị.
Với sự phát triển của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Những khó khăn, thách thức đang đặt ra trong công tác quản lý hội.
Trên cơ sở đó, đề xuất Đảng, Nhà nước các chủ trương, chính sách nâng cao hiệu quả công tác quản lý hội quần chúng.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Vấn đề an ninh chính trị liên quan đến sự phát triển của các hội quần chúng trong nước.
Và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài là vấn đề quan trọng.
Đề nghị các bộ ban ngành liên quan cần thực hiện nhiều biện pháp để tháo gỡ các vướng mắc.
Đặc biệt cần lưu tâm đến một số biện pháp.
Như tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Chú trọng công tác tuyên truyền, vận động để các hội quần chúng hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện.
Tự quản, tự chịu trách nhiệm và tuân thủ pháp luật đúng tôn chỉ mục đích.
Đồng thời thực hiện các biện pháp phù hợp để bài trừ, ngăn chặn các tổ chức bất hợp pháp đang hoạt động.
Phát biểu kết thúc hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Là cơ quan chủ trì tổ chức hội thảo, đồng thời là một cơ quan nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Bộ Công an sẽ nghiêm túc ghi nhận, tiếp thu các ý kiến được các đại biểu nêu tại hội thảo.
Đồng thời tổ chức nghiên cứu, rà soát và sẽ thực hiện nhiều biện pháp trong thời gian tới.
Để tháo gỡ các vướng mắc, bất cập, tăng cường hiệu quả công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Liên quan đến sự phát triển của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Đấu tranh, ngăn chặn hoạt động của các hội nhóm bất hợp pháp hoạt động tại Việt Nam và trên không gian mạng.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị trực tuyến.
Quán triệt thực hiện kết luận số 44 của Ban Bí thư về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 09 của Ban Bí thư khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Và kết luận số 45 của Ban Bí thư về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 18.
Của Ban Bí thư khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại diện các bộ, ban, ngành trung ương và các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Cho thấy việc tổ chức quán triệt, triển khai chỉ thị số 09 và chỉ thị số 18 của Ban Bí thư đã được các cấp ủy Đảng.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bộ, ban, ngành, các cấp ủy, chính quyền địa phương tổ chức thực hiện có hệ thống.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đã kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, ban hành nhiều chủ trương, đường lối.
Chính sách, pháp luật quan trọng, góp phần nâng cao hiệu quả công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và xây dựng lực lượng nòng cốt bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bên cạnh đó, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và khắc phục ùn tắc giao thông đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, ý thức tự giác chấp hành các quy định về giao thông của người dân có những chuyển biến rõ rệt.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả kết luận số 44 và 45 của Ban Bí thư với vai trò là cơ quan thường trực giúp Ban Bí thư kiểm tra, đôn đốc.
Hướng dẫn việc tổ chức thực hiện các chỉ thị trên, Đảng ủy Công an Trung ương ban hành các kế hoạch gửi đến các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng.
Ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, các đảng ủy trực thuộc Trung ương, các đảng ủy đơn vị sự nghiệp Trung ương.
Đối với thực hiện chỉ thị số 09, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền chú trọng xây dựng, nhân rộng các mô hình, điển hình.
Theo hình thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải về an ninh trật tự trong tình hình mới, tăng cường phối hợp giữa lực lượng công an với quân đội.
Mặt trận Tổ quốc và các ban, ngành, tổ chức đoàn thể, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đối với thực hiện chỉ thị số 18, cần nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông, nâng cao vai trò.
Trách nhiệm của người đứng đầu, tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật, xử lý nghiêm vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao ngài Pranay Verma, Đại sứ Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam.
Thời gian qua, mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Đã được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp, củng cố và phát triển.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hợp tác hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Ấn Độ không ngừng phát triển.
Chào mừng ngài Pranay Verma sang nhận nhiệm vụ mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc nhiệm kỳ công tác của ngài đại sứ đạt nhiều thắng lợi, thành công, đồng thời mong muốn.
Thời gian tới, Ấn Độ ủng hộ Việt Nam ở vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 và vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, đẩy mạnh hợp tác trao đổi thông tin.
Phối hợp đấu tranh với các loại tội phạm hình sự có tổ chức xuyên quốc gia, bảo vệ công dân.
Cơ quan đại diện nước này tại nước kia, bảo vệ tuyệt đối các đoàn cấp cao sang thăm viếng lẫn nhau.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực an ninh mạng và đào tạo.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Pranay Verma khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ tiếp tục là cầu nối.
Góp phần vun đắp và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Ấn Độ, giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan hữu quan thực thi pháp luật Ấn Độ phát triển lên tầm cao mới.
Sau 2 ngày nỗ lực nghiêm túc thi đấu, vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân.
Lần thứ 5 năm 2019 khu vực phía Nam diễn ra.
Tại tỉnh Đắk Lắk đã thành công tốt đẹp.
Vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, khu vực phía Nam.
Với sự tham gia của gần 600 cán bộ chiến sĩ đến từ 10 đội tuyển đã đạt giải nhất nhì tại bảng vòng loại.
Bao gồm đội tuyển Công an Đắk Lắk, Cà Mau, Quảng Nam, Khánh Hòa, Kiên Giang, Bình Dương, Tiền Giang.
Công an tp Hồ Chí Minh, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 và trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5.
Các đội tuyển tham dự hội thi đã tranh tài sôi nổi ở bốn nội dung thi đấu.
Gồm thi tình huống ứng dụng võ thuật, thi lý thuyết, thi điều lệnh đội ngũ, nghi lễ, võ thuật và bắn súng.
Qua cái đợt thi này thì cho chúng tôi rất là nhiều ý nghĩa.
Thứ nhất là rèn luyện thể lực cho từng cán bộ chiến sĩ và từng cán bộ chiến sĩ không những vững vàng về bản lĩnh chính trị.
Am hiểu về pháp luật, tinh thông về nghiệp vụ.
Mà còn biết sử dụng thông thạo tất cả các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ và võ thuật.
Để tấn công trấn áp tất cả các loại tội phạm, bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Qua hội thi lần này thì chúng tôi học được rất là nhiều kỹ năng bổ sung vào cho cái nghiệp vụ của các cái lực lượng.
Nhất là các lực lượng mà trực tiếp tham gia tuần tra kiểm soát.
Và những lực lượng mà mũi nhọn trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngay cả trong công tác quản lý nhà nước.
Về hành chính trật tự xã hội cũng được nâng lên về chất và lượng.
Để nâng cao cái sức chiến đấu và cái hiệu quả công tác của lực lượng công an.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Đợt thi lần này thì Bộ Công an ra quy chế là sử dụng súng CZ 75.
Và đối với nội dung là bắn chậm thì bắn hai tay và bia 4A.
Thì với bắn nhanh thì sử dụng bia số 5.
Và bắn bài ứng dụng.
12 dây 5 viên 2 băng.
Mặc dù lần đầu tiên tham gia giải đấu lớn này.
Nhưng với sự quyết tâm cao độ, tôi đã đạt được thành tích giải nhất môn bắn chậm.
Và giải nhì toàn năng bắn súng hai nội dung bắn nhanh và bắn chậm.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019 khu vực phía Nam.
Là dịp để công an các tỉnh thành phố đến giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm.
Trong công tác huấn luyện điều lệnh bắn súng võ thuật công an nhân dân.
Góp phần nâng cao ý thức rèn luyện tư thế, lễ tiết, tác phong cho cán bộ chiến sĩ.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ và lan tỏa khí thế rèn cán luyện quân trong toàn lực lượng.
Hướng đến mục tiêu xây dựng tính quân phong, quân kỷ, sự chính quy, tinh nhuệ.
Nhằm phục vụ hiệu quả hơn cho công tác chiến đấu, tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Góp phần bảo vệ tốt an ninh trật tự vì bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao 32 giải thưởng cho các tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Trong đó, đội tuyển công an tỉnh Đắk Lắk đạt giải nhất toàn đoàn.
Đội tuyển Công an Cà Mau và trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 đạt giải nhì toàn đoàn.
Đội tuyển Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Quảng Nam và Công an tỉnh Bình Dương đạt giải ba.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các đội tuyển.
Vì đã có thành tích xuất sắc tại chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019 khu vực phía Nam.
Chiều nay tại Trung tâm huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ và đào tạo lái xe của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đóng trên địa bàn xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức bế mạc hội thi lái xe ô tô giỏi và an toàn trong lực lượng cảnh sát giao thông năm 2019.
Trong thời gian 2 ngày, 26.
Và 27 tháng 8, 62 đoàn với 245 thí sinh đến từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và Công an các địa phương.
Trải qua hai phần thi, gồm thi lý thuyết bằng phương pháp trắc nghiệm trên máy tính và thi thực hành kỹ năng lái xe nâng cao trên xe hình.
Thông qua hội thi nhằm kiểm tra, đánh giá thực trạng về kiến thức, hiểu biết pháp luật giao thông đường bộ.
Kỹ năng lái xe, khả năng xử lý các tình huống trong khi điều khiển phương tiện của cán bộ chiến sĩ.
Từ đó làm cơ sở để có phương án bồi dưỡng, tập huấn nâng cao kỹ năng lái xe, xử lý tình huống cho toàn lực lượng cảnh sát giao thông.
Đồng thời nâng cao nhận thức, giáo dục pháp luật về an toàn giao thông, văn hóa giao thông.
Góp phần làm giảm thiểu vi phạm và tai nạn giao thông liên quan đến cán bộ chiến sĩ trong công an nhân dân.
Thúc đẩy phong trào thi đua giữa các đơn vị, cá nhân, góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát giao thông vững mạnh.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải nhất cho Công an tỉnh Bình Phước.
Giải nhì thuộc về Cục Cảnh sát Giao thông và Công an thành phố Hải Phòng.
Giải ba thuộc về Công an tỉnh Hà Nam, Phú Thọ và Công an thành phố Hà Nội.
Cũng trong chiều nay, đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia đã sang tỉnh An Giang, Việt Nam.
Tham gia các hoạt động của giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia cấp Bộ Tư lệnh năm 2019.
Sau lễ đón chính thức.
Đoàn đại biểu hai nước tham gia hội nghị bàn tròn về công tác phối hợp quản lý, bảo vệ biên giới.
Kiểm soát cửa khẩu và đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Chuỗi các hoạt động nằm trong chương trình giao lưu lần này tiếp tục khẳng định tinh thần đoàn kết.
Hữu nghị, gắn bó keo sơn giữa hai nước nói chung và giữa các lực lượng bảo vệ biên giới của hai nước nói riêng.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm ngày mất của người.
Tối nay tại Hà Nội, Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Theo chân Bác.
Chương trình Theo chân Bác là sự kết hợp giữa thơ, nhạc và nghệ thuật sân khấu.
Nhằm tái hiện chân dung, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thực hiện di chúc của người.
50 năm qua, thủ đô Hà Nội đã và đang đạt được nhiều thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội.
Là động lực để cả nước cùng thực hiện mong ước của người.
Chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt Theo chân Bác là món quà tri ân và kỷ niệm dấu ấn 50 năm thực hiện di chúc của người.
Các tiết mục được dàn dựng công phu, lựa chọn kỹ càng, phối hợp với sân khấu, âm thanh, ánh sáng.
Được đầu tư hoành tráng với sự đóng góp trình diễn của các ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng.
Bên cạnh đó, những câu chuyện giao lưu với các nhà nghiên cứu.
Giúp người xem hiểu thêm về sự vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhất là giá trị bất hủ của bản di chúc mà bác để lại.